Quyết định khởi tố bị can từ tội chống người thi hành công vụ thành tội giết người và bổ sung thêm tội làm giả quyết định của cơ quan tổ chức. Quyết định thay đổi khởi tố bị can tài xế container là Phan Thành Hưng, 22 tuổi.
Trú tại huyện Phù Mỹ, tỉnh Bình Định của cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh.
Đã được ông Ngô Đức Thủy, Phó Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Hà Tĩnh phê chuẩn vào ngày 21 tháng 7.
Ngoài ra, công an tỉnh Hà Tĩnh còn khởi tố thêm bị can Từ Công Thọ, sinh năm 1900.
chú Bình Định về tội làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức.
Thọ đã thuê người khác làm giả giấy phép lái xe mang tên Lưu Văn Châu với giá là 2,5 triệu.
Rồi giao cho Hưng sử dụng để đối phó, lừa dối nhân thân trong quá trình làm việc với công an huyện Can Lộc.
Như ANTV đã đưa tin, trước đó sau khi điều khiển xe container đánh lái hất văng Thượng úy Nguyễn Anh Đức.
Đội cảnh sát giao thông phía Bắc thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Hà Tĩnh.
Rơi từ đầu xe container xuống đường, bị thương nặng vào chiều ngày 30 tháng 6.
Phan Thành Hưng đã sử dụng bằng lái xe, giấy phép đăng ký xe giả có tên là Lưu Văn Châu, 26 tuổi.
Trú tại thị trấn Phù Mỹ, huyện Phù Mỹ, tỉnh Bình Định để khai báo với cơ quan chức năng.
Liên quan đến vụ ẩu đả tại quán karaoke ở xã Đông Thạnh, huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh vào chiều ngày 21 tháng 7 khiến hai người tử vong.
Sau khi triệu tập 16 người về trụ sở làm việc, vào ngày 22 tháng 7, Công an huyện Hóc Môn cho biết là đã tạm giữ Nguyễn Hữu Phúc.
tuổi, trú tại huyện Hóc Môn.
Điều tra về hành vi giết người.
Hai nạn nhân tử vong trong vụ ẩu đả là Nguyễn Đức Bản, chú quận Gò Vấp và Phạm Duy Thành, chú huyện Hóc Môn.
Bước đầu cơ quan công an xác định Phúc chính là người trực tiếp sử dụng hung khí gây thương tích cho anh Bản và Thành.
Dẫn đến việc hai anh tử vong.
Ngoài Phúc ra còn ba nghi can khác liên quan đến vụ ẩu đả đã bỏ trốn.
Công an huyện Hóc Môn đang tiến hành truy xét ba đối tượng này.
Trước đó vào chiều ngày 21 tháng 7, giữa nhóm anh Bản và nhóm bảo vệ quán karaoke.
Xảy ra mâu thuẫn dẫn đến ẩu đả.
Anh Bản và Thành bị chém trọng thương và được chuyển vào bệnh viện cấp cứu nhưng không qua khỏi.
Một phụ nữ vì nghi một người bạn của chồng đang đóng cửa lén lút sử dụng ma túy cùng với chồng của mình.
Nên đã đâm chết người đó.
Vụ án đau lòng này xảy ra tại thành phố Buôn Ma Thuột và Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa đưa ra xét xử.
Theo cáo trạng vào sáng ngày 21 tháng 12 năm 2016, Nguyễn Thị Thu Huyền trú tại thành phố Buôn Ma Thuột.
Về nhà bố mẹ chồng để tìm chồng là Từ Dương Nguyên.
Khi đến nơi, Huyền nhìn qua cửa thấy chồng mình và Nguyễn Quốc Tuấn cùng một số người bạn đang ở trong nhà.
Nhưng khóa trái cửa.
Nghi ngờ chồng mình và những người kia đang sử dụng ma túy, Huyền đập cửa xông vào nhà.
Và dùng con dao Thái Lan đâm một nhát vào ngực trái khiến Tuấn tử vong ngay sau đó.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Thị Thu Huyền 12 năm tù giam về tội giết người.
Đồng thời buộc bị cáo phải bồi thường cho gia đình bị hại là 168 triệu đồng.
Với hành vi là dùng búa cướp tiệm vàng tại thị xã Tân Uyên.
Ba bị cáo đã bị hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Dương tuyên phạt 35 năm tù.
Xét thấy hành vi của các bị cáo là nguy hiểm cho xã hội, đe dọa đến tính mạng, gây hậu quả nghiêm trọng.
Ảnh hưởng đến an ninh trật tự, an toàn xã hội địa phương.
Bản thân các bị cáo đều có tiền án về tội cướp giật tài sản và trộm cắp tài sản.
Nên hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Dương vẫn giữ nguyên mức án trước đó mà Tòa án Nhân dân thị xã Tân Uyên đã tuyên.
Cụ thể, bị cáo Nguyễn Văn Hoàng mức án 12 năm 6 tháng tù, Nguyễn Thanh Hà mức án 11 năm tù, Nguyễn Văn Vũ thêm mức án 11 năm 6 tháng tù về tội cướp tài sản.
Riêng bị can Dương Văn Lập đã trốn khỏi địa phương, cơ quan cảnh sát điều tra thị xã Tân Uyên đã ra quyết định truy nã.
Trước đó vào ngày 28 tháng 1 năm hai nghìn.
Để có tiền tiêu xài.
Bốn đối tượng Hoàng, Hà, Lộc và Thêm đến tiệm vàng Huỳnh Hoan 5 có địa chỉ tại xã Hội Nghĩa, thị xã Tân Uyên, tỉnh Bình Dương.
Dùng búa đe dọa chủ tiệm vàng cướp đi nhiều dây chuyền lắc tay và trang sức bằng vàng giá trị khoảng 85 triệu đồng.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ hai phụ nữ bị đánh vì nghi là bắt cóc trẻ em tại Sóc Sơn, Hà Nội.
Các đơn vị chức năng cho biết là hai người này không phải là các đối tượng có hành vi vi phạm pháp luật.
Theo đó, hai người phụ nữ này.
Không phải là trú tại huyện Mỹ Đức và huyện Ứng Hòa, Hà Nội.
Cả hai có giấy giới thiệu là thành viên của hợp tác xã Tình Thương huyện Mỹ Đức đến xã Mai Đình để bán tăm.
Khi đến thôn Thái Phù thấy một cháu nhỏ 5 tuổi, hai người gọi cháu đến để cho kẹo thì bị hiểu lầm là bắt cóc và bị người dân đuổi theo đánh đập.
Hiện công an huyện Sóc Sơn đã đưa hai người phụ nữ này đi khám thương tích.
Đồng thời cử lực lượng về hợp tác xã tỉnh thương Mỹ Đức để xác minh thông tin.
Trước đó vào trưa ngày 22 tháng 7, trên mạng xã hội xuất hiện một số clip ghi lại cảnh người dân thôn Thái Phủ, xã Mai Đình, huyện Sóc Sơn, Hà Nội.
Khống chế và đánh đập hai người phụ nữ nghi ngờ là bắt cóc trẻ em.
Sự việc chỉ dừng lại khi có mặt của lực lượng công an xã Mai Đình tới can thiệp.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Sóc Sơn tập trung điều tra xử lý các đối tượng đánh người gây thương tích. Thưa quý vị và các bạn.
Trong tiểu mục Góc nhìn chuyên gia thì luật sư Nguyễn Hồng Bách đã phân tích những hậu quả hệ lụy mà tin đồn thất thiệt trên không gian mạng.
Ảnh hưởng lớn như thế nào đến tình hình trật tự an toàn xã hội?
Có lẽ lời cảnh báo đó sẽ còn khá là mơ hồ, thậm chí là không để ý đối với nhiều người.
Tuy nhiên, hy vọng là sau khi theo dõi phóng sự về một vụ việc cụ thể tại Hải Dương.
Một minh chứng điển hình cho những tác hại nghiêm trọng ảnh hưởng trực tiếp đến tính mạng tài sản người dân.
Của những tin đồn thất thiệt trên mạng thì quý vị khán giả.
Tỉnh táo hơn trong vai trò là một người dùng mạng xã hội.
Đây là những gì còn sót lại sau khi một số người dân tại xã Hồng Lạc đập phá và đốt chiếc xe ô tô.
Mà họ nghi rằng hai người đàn ông đã thôi miên chị Quyên xảy ra vào đêm ngày 20 tháng 7 vừa qua.
Còn đây là hình ảnh hàng trăm người dân hung hăng muốn lao vào tấn công hai người đàn ông.
Mà họ nghi là thôi miên, bắt cóc trẻ em tại gia đình nhà chị Quyên.
Các cái hành động của nhân dân như vậy thì cái đấy là cái việc mà nhân dân là cái do cái nhận thức rất là yếu về pháp luật.
Cho nên dẫn đến cái việc như thế là đã vi phạm pháp luật.
Chúng tôi cũng đã có các biện pháp tuyên truyền nhắc nhở nhân dân.
Về cái việc là nhân dân không nên có những hành động như vậy, vì như vậy thì sẽ là vi phạm pháp luật.
Sau khi xác minh, cơ quan công an đã thông báo cho người dân rằng.
Những người bị nghi ngờ là hoàn toàn không phải là đối tượng thôi miên hay bắt cóc trẻ em. Thì ngay sau khi ở tại.
không phải là đối tượng thôi miên hay bắt cóc trẻ em
Chúng tôi đã tiếp tục tiến hành xác minh về lai lịch nhân thân của anh Hải và bốn người trên.
Chúng tôi rút hồ sơ nhân sự tại công ty, vân vân và về địa phương xác minh.
Thì đến bây giờ chúng tôi khẳng định chắc chắn 100% là bốn người trên là không có dấu hiệu.
Lừa đảo thôi miên hoặc bất cứ một cái hành vi gì khác đối với anh Bắc và chị Quyên.
Ngoài xác minh của công an, qua quá trình điều tra.
Chồng chị Quyên cũng lên tiếng phủ nhận việc chị Quyên bị thôi miên. Sau khi vợ đi kiểm tra về thì tất cả mọi vấn đề thì là bình thường. Đây là toàn là tin đồn hết, vì là không ai.
Bắt cóc trói con tôi mới lại thế này thế nọ. Mà chúng tôi đã giải thích rồi, can ngăn rồi.
Thời gian vừa qua, trên mạng xã hội còn đăng tải nhiều hình ảnh, clip làm bằng chứng.
Nhằm tạo thêm.
Độ tin cậy về tình trạng trẻ em bị các đối tượng bắt cóc trên nhiều tỉnh thành khác nhau.
Thu hút sự chú ý của cộng đồng.
Việc làm này đã tạo tâm lý hoang mang, lo sợ cho người dân và cũng không ít người dân hiểu nhầm.
Tin rằng việc bắt cóc là có thật.
Tạo ra tâm lý bức xúc cho họ, dẫn đến hành vi vi phạm pháp luật.
Vụ việc ở Hải Dương là một ví dụ điển hình cho sự cả tin thông tin trên mạng.
Qua vụ việc vừa rồi.
Thì chúng tôi thấy là người dân còn rất là.
Nhẹ dạ cả tin vào những cái tin đồn thất thiệt trên mạng.
Người dân cũng nên hết sức cảnh giác và có sự suy nghĩ.
Đánh giá và đối chứng với những thông tin khác.
Đặc biệt nên theo những cái nguồn tin chính thống của các cái phương tiện thông tin đại chúng được thừa nhận.
Chứ không nên theo những cái thông tin ngoài luồng.
Vì những cái thông tin ngoài luồng này.
Sẽ có tác dụng dẫn dắt cái tâm lý nhận thức và dẫn đến những hành vi sai lệch trong xã hội, thậm chí là vi phạm pháp luật.
Qua xác minh điều tra, những hình ảnh, những đoạn clip và những thông tin về việc bắt cóc trẻ em được đăng tải trên mạng xã hội thời gian vừa qua.
Đều là những thông tin sai sự thật.
Chính vì vậy, mỗi người dân cần có nhận thức đúng đắn về các nguồn tin trên các trang mạng xã hội.
Để tránh tình trạng gây mất an ninh trật tự dẫn đến vi phạm pháp luật.
Bên cạnh đó, các cơ quan chức năng.
Tăng cường công tác tuyên truyền đến người dân và quản lý chặt chẽ các hoạt động trên các trang mạng xã hội.
Để người dân tiếp nhận thông tin chính xác.
Qua vụ việc này, cơ quan chức năng khuyến cáo đến người dân.
Không nên tin vào những thông tin không chính xác được đăng tải trên mạng xã hội.
Đặc biệt là những thông tin về việc là bắt cóc trẻ em dẫn đến những hành động quá khích, vi phạm pháp luật.
Và đến đây thì Vi Anh cũng xin được khép lại bản tin 113 online ngày hôm nay.
Những tin tức mới nhất về tình hình an ninh trật tự xin mời quý vị và các bạn tiếp tục theo dõi.
Trong bản tin 113 online cập nhật phát sóng vào lúc 14 h 55 chiều nay.
Còn bây giờ chương trình An ninh toàn cảnh sẽ được tiếp tục với chị Bích Liên và chị Thanh Xuân.
Vâng, cảm ơn những thông tin từ biên tập viên Vi Anh.
Chúng tôi sẽ chờ đợi những diễn biến cập nhật từ chị trong bản tin chiều nay. Cảm ơn chị.
Thưa quý vị, chương trình sẽ tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm. Để tụi con giúp bác. Cái gì đây? Nhớ rồi, là những phím đàn của bác nhạc sĩ. Thông minh qua nhau thật là lâu, thông minh qua nhau thật là lâu. Sữa ADM Gold mới, nay có thêm omega 3 và vitamin B giúp bé dồi dào trí nhớ. Đã quá, Pepsi ơi! Mẹ nói lau nhà thông thường không làm sạch hết vi khuẩn. À! Nhưng mẹ đã có một sản phẩm hiệu quả để bảo vệ mình. Đó là nước lau sàn Gloris mới, diệt vi khuẩn trên sàn cho mình tha hồ vui chơi. Nước lau sàn Gloris mới với công thức Naturex cho sàn nhà sáng bóng và sạch 99,9% vi khuẩn.